Chiều nay ngày 10 tháng 6, Quốc hội tiếp tục làm việc dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Với tỷ lệ là 94%, Quốc hội đã tiến hành biểu quyết thông qua nghị quyết về chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2021.
Điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2020.
Theo nghị quyết, Quốc hội bổ sung vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2020 đối với các dự án.
Luật giao thông đường bộ sửa đổi, Luật phòng chống ma túy sửa đổi, Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công đoàn.
Dự thảo nghị quyết của Quốc hội về tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc, pháp lệnh ưu đãi người có công với cách mạng sửa đổi.
Chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2021 tại kỳ họp thứ 10, khóa 14, Quốc hội sẽ xem xét thông qua 4 dự án luật.
Tại kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 15, Quốc hội xem xét thông qua nghị quyết về chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2022.
Không cho ý kiến vào dự án luật nào. Tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15, Quốc hội cho ý kiến về 6 dự án, không xem xét thông qua dự án nào.